tôi cho cái điểm bế tắc ở đây tức là cái mâu thuẫn sâu sẵn về mặt chính trị giữa hai đảng dân chủ cầm quyền và đảng cộng hòa
Thỏa thuận nâng trần nợ công nếu đạt được phải được cả Thượng viện và Hạ viện Mỹ.
Thông qua trước khi Tổng thống Biden ký ban hành thành luật, và vì thế thỏa thuận này sẽ phụ thuộc vào sự ủng hộ của cả hai đảng.
Hiện chưa rõ có khả năng đạt được thỏa thuận giữa hai bên trước ngày 5 tháng 6 hay không.
Tổng thống Biden đã đề cập đến khả năng sử dụng điều khoản trong tu chính án thứ 14, cho phép Tổng thống nâng mức trần nợ công.
Giới chuyên gia cảnh báo việc chính phủ Mỹ vỡ nợ sẽ dẫn tới những hệ lụy thảm khốc đối với nền kinh tế nước này và ảnh hưởng lớn tới kinh tế toàn cầu.
Tuy nhiên, các tiến triển trong đàm phán thời gian gần đây đang khiến giới chức Mỹ và các nhà đầu tư lạc quan về một thỏa thuận có thể sẽ sớm đạt được trong những ngày tới.
Tôi cho rằng là hai đảng có thể đi đến một cách thống nhất, điều chỉnh được cái mức trần nợ công.
Bởi trong lịch sử của nước Mỹ thì cũng không có cái hiện tượng không nâng được trần nợ công mà gây ra cái hệ lụy xấu, tức là vỡ nợ.
Dù là những cái mâu thuẫn như thế nào thì cuối cùng các bên cũng phải giải quyết được vấn đề, tức là chính phủ sẽ phải nhượng bộ cho Đảng Cộng hòa đến một mức độ nào để cho Đảng Cộng hòa có thể chấp nhận được.
Những cái năm vừa qua chỉ có một cái giai đoạn năm 2011 dưới thời của Tổng thống Barack Obama ấy, thì cái vấn đề này tranh luận cũng rất là lâu. Đấy, cuối cùng cũng chính phủ phải nhượng bộ đấy, của ông Obama phải nhượng bộ một số những cái điều khoản đấy, của Đảng Cộng hòa đưa ra.
Thông tin về nguy cơ vỡ nợ của chính phủ Mỹ dời sang ngày 5 tháng 6 được đưa ra, thị trường tài chính Mỹ đã có nhiều khởi sắc, các chỉ số chính của phố Wall đã tăng trong ngày 26 tháng 5. Điều này hoàn toàn khác so với thời điểm chỉ vài ngày trước đó, thị trường chứng khoán Mỹ đã lao dốc trước.
những cái điều của đảng cộng hòa đưa ra
Trước thời điểm ngày vỡ nợ hay không rất quan trọng đối với nền kinh tế số một thế giới.
Kịch bản tệ nhất nếu đàm phán thất bại là Mỹ sẽ vỡ nợ.
Điều này không chỉ gây ra những tác động xấu đối với nền kinh tế Mỹ mà còn ảnh hưởng đến cả thị trường toàn cầu.
Tỷ lệ thất nghiệp tăng, GDP giảm, thị trường chứng khoán bốc hơi sẽ khiến quá trình suy thoái kinh tế diễn ra nhanh hơn.
Thứ nhất là đồng đô la sẽ mất uy tín.
Cái đồng đô la Mỹ là cái đồng tiền dự trữ của thế giới.
Theo như tính toán của các cái nhà kinh tế Mỹ thì ngay lập tức khi mà cái Mỹ mà tuyên bố phá sản, vỡ nợ.
Thì cái nền kinh tế Mỹ sẽ sụt giảm 5% GDP.
Cái thứ hai nữa là cái hệ lụy là cái lao động việc làm ấy là khoảng độ 3 đến 8 triệu công nhân.
Tức là sẽ mất việc ngay.
Nền kinh tế sụt giảm, GDP tăng trưởng sụt giảm, lạm phát sẽ cao.
Rồi gây ra cái hệ lụy rất lớn cho các mặt vấn đề từ thương mại đến đầu tư đều bị sụt giảm.
Uy tín nền kinh tế sụt giảm, dẫn đến hệ lụy cuối cùng là đời sống của người dân sẽ rất là khó khăn.
Tôi cho rằng là đây là quả bom nguyên tử đối với nước Mỹ về mặt kinh tế nếu như nước Mỹ vỡ nợ.
Việc nước Mỹ vỡ nợ có thể tàn phá hệ thống tài chính toàn cầu, vốn trong thời điểm nhạy cảm.
Khi đang mất ổn định hậu khủng hoảng do đại dịch COVID-19 và tác động tiêu cực từ các vụ đổ vỡ ngân hàng vừa qua.
Vì Mỹ là nền kinh tế lớn nhất thế giới và hơn một nửa số dự trữ ngoại tệ của thế giới là đồng đô la Mỹ.
Nên bất kỳ tác động nào đến niềm tin và nền kinh tế Mỹ, cho dù do vỡ nợ hay mất ổn định, rơi vào suy thoái.
Đều có thể khiến các nhà đầu tư bán trái phiếu kho bạc Mỹ.
Và do đó làm suy yếu đồng đô la Mỹ.
Nếu chính phủ vỡ nợ, nền kinh tế sẽ rơi vào trạng thái tồi tệ, lãi suất sẽ tăng cao.
Nền kinh tế Mỹ với đồng đô la dự trữ sẽ khiến thị trường hỗn loạn.
Tôi nghĩ chính phủ cần tìm cách đạt được thỏa thuận, bất kể là thế nào, để tránh nguy cơ vỡ nợ.
Kết quả của việc chính phủ vỡ nợ sẽ là một thảm họa kinh tế.
Tổng sản phẩm quốc gia có thể giảm tới 6 7% trong 12 tháng tới.
Hàng triệu việc làm sẽ bị mất và hệ thống tiền tệ quốc tế sẽ khủng hoảng.
Vì đô la là đồng tiền dự trữ của thế giới.
Vì vậy, ngay cả việc vỡ nợ ngắn hạn cũng có tác động tiêu cực dài hạn.
Mặc dù trong lịch sử nước Mỹ chưa từng xảy ra kịch bản vỡ nợ.
Các nhà lập pháp nước này luôn cố gắng đạt được thỏa thuận trước thời hạn chót.
Tuy nhiên, hiện tại chưa thể nói trước điều gì.
Cả nước Mỹ hiện vẫn đang nín thở, chờ đợi vào những tiến triển.
Trong các cuộc đàm phán giữa các nhà lãnh đạo.
Đảng Dân Chủ.
Và Cộng hòa.
Để tránh một kịch bản tồi tệ nhất có thể xảy ra khiến nền kinh tế Mỹ chao đảo.
Và ảnh hưởng đến nền kinh tế toàn cầu.
Thì rất có thể các nhà lập pháp Mỹ sẽ cố gắng nhượng bộ lẫn nhau.
Để đạt được một thỏa thuận nhằm nâng mức trần nợ công.
Thậm chí là vào phút chót trước thời hạn là ngày 5 tháng 6 tới đây.
Mặc dù vậy là chừng nào chưa có đồng thuận về một khung dài hạn cho trần nợ công.
Theo hướng bền vững hơn, kiểm soát chi tiêu chặt chẽ hơn.
Thì nước Mỹ vẫn sẽ ở trong tình trạng là thâm hụt ngân sách, luôn phải đi vay, đóng cửa chính phủ hay là nguy cơ vỡ nợ.
Với nền kinh tế vì trần nợ công, khi đó sẽ luôn là câu chuyện đến hẹn lại lên đối với nước Mỹ. Và mục Thế giới đa chiều cũng khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.